Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản hôm qua đã cùng nhau tiến hành cuộc tập trận hải quân ở vùng biển phía nam bán đảo Triều Tiên.
Cuộc tập trận diễn ra một ngày sau khi Bình Nhưỡng tuyên bố vệ tinh trinh sát của nước này đã chụp được ảnh các căn cứ của quân đội Mỹ ở Hàn Quốc và một số khí tài quân sự khác.
Cuộc tập trận lần này có sự tham gia của tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân USS Carl Vinson của Mỹ.
Ngoài ra còn có các tàu khu trục được trang bị hệ thống chiến đấu Aegis của Hải quân Hàn Quốc và các tàu khu trục lớp Murasame của lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản.
Theo phía Hàn Quốc, cuộc tập trận được tổ chức nhằm tăng cường năng lực chung và tư thế phòng thủ phối hợp ba bên trước mối đe dọa hạt nhân và tên lửa ngày càng gia tăng trong khu vực.
Trước đó, hồi đầu tháng này, Bộ trưởng Quốc phòng ba nước đã nhất trí xây dựng kế hoạch tập trận chung trong nhiều năm và mở rộng phạm vi cuộc tập trận.